Thưa quý vị, hôm nay là ngày Chủ nhật thứ ba trong tháng 11 hàng năm, được chọn là ngày thế giới tưởng niệm các nạn nhân tử vong do tai nạn giao thông.
Và với thông điệp tưởng nhớ người đi vì người ở lại, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia sẽ tổ chức lễ tưởng niệm này vào tối ngày hôm nay 21 tháng 11.
Và đây là năm thứ 10 sự kiện này được tổ chức tại Việt Nam.
Trong 11 tháng đầu năm nay thì tai nạn giao thông đã cướp đi sinh mạng của hơn 5.000 người tại Việt Nam.
Và từ ngày 5 tháng 11 đến ngày 21 tháng 11, Ban An toàn giao thông các tỉnh, thành phố đã tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ các gia đình nạn nhân tử vong do tai nạn giao thông.
Nạn nhân tai nạn giao thông có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã thành lập 4 đoàn công tác thăm nạn nhân tai nạn giao thông tại Bệnh viện Việt Đức Hà Nội.
Gia đình nạn nhân tai nạn giao thông có hoàn cảnh khó khăn tại các tỉnh như Cao Bằng, Đắk Nông và Tiền Giang.